Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã có các cuộc tiếp xúc cử tri để thông báo kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Và lắng nghe ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành.
Tiếp xúc cử tri tại 4 điểm của hai huyện Hồng Dân và Phước Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã tiếp thu nhiều ý kiến.
Kiến nghị của cử tri về dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Về tình trạng một số người dân ở các địa phương bị lợi dụng, kích động gây mất an ninh trật tự.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội địa phương, Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái cho biết hiện hàng loạt đối tượng cầm đầu.
Quá khích đã bị khởi tố, bắt tạm giam, cử tri và nhân dân Bạc Liêu cũng cần hết sức cảnh giác, bình tĩnh.
Không để lòng yêu nước của mình bị lợi dụng. Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân nắm được thông tin chính thống và kịp thời.